Với cường độ bão mạnh cấp 11, 12, giật cấp 14. Với tốc độ bão đi khá nhanh, khoảng 25 km một giờ, ngày và đêm ngày 17 tháng 9, bão có khả năng đổ bộ đất liền nước ta.
Vị trí đổ bộ hiện được nhận định là khu vực ven biển Bắc Bộ.
Tuy nhiên, với cường độ bão mạnh, hoàn lưu mây rông rộng lớn, bão sẽ gây ra một đợt mưa rất to trên diện rộng cho không chỉ Bắc Bộ.
Mà cả Bắc Trung Bộ trong 3 ngày từ ngày 17 đến ngày 19 tháng.
Trên ảnh mây vệ tinh mới nhất, hoàn lưu mây của siêu bão Măng Khuốt rộng từ 400 đến 600 km.
Mắt bão tròn sắc nét cho thấy siêu bão này đang phát triển lên đến đỉnh điểm là cấp 17, giật cấp 17.
Siêu bão Mangkhut với sức gió lên tới 220 km một giờ được dự báo là đang chuẩn bị đổ bộ vào Hồng Kông.
Trở thành siêu bão mạnh nhất đổ bộ vào đặc khu hành chính của Trung Quốc này trong vòng 72 năm qua.
Trong nỗ lực ứng phó trước sự tàn phá của bão, chính quyền đặc khu đã triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa cơn bão này.
Để chuẩn bị tốt nhất các phương án ứng phó với siêu bão Mangkhut.
Cục Bảo an Hồng Kông đã tổ chức cuộc họp với sự tham dự của đại diện hơn 30 cơ quan thuộc chính quyền Hồng Kông.
Yêu cầu các đơn vị hữu quan làm tốt công tác chuẩn bị, đặc biệt trong phối hợp và duy trì liên lạc thông suốt.
Cục Phát triển Hồng Kông cũng phát thông báo khẩn cấp đối với các nhà thầu công trình xây dựng.
Yêu cầu nhanh chóng đưa ra các biện pháp đối phó hữu hiệu trước khi bão Mangkhut đổ bộ vào Hồng Kông.
Theo đài khí tượng thủy văn Hồng Kông, dù tâm bão vẫn cách Hồng Kông 110 km về phía nam.
Song với sức gió mạnh, phạm vi hoàn lưu rộng nên mức độ tàn phá đối với Hồng Kông là không thể xem nhẹ.
Hiện tại trên các đường phố, công nhân thu dọn vệ sinh, kiểm tra và làm sạch hệ thống thoát nước.
Hệ thống cửa kính của nhiều tòa nhà được dán băng keo gia cố, các công trình xây dựng dang dở đã ngừng thi công.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, tuyến đê ngăn mặn ven sông Trường Giang, tỉnh Quảng Nam bị sạt lở và xuống cấp nghiêm trọng.
Điều này làm ảnh hưởng không nhỏ đến hàng trăm hectare đất sản xuất của người dân.
Bởi tuyến đê này đã mất công năng chống xâm nhập mặn và thoát lũ.
Đặc biệt vào mùa mưa bão, tuyến đê ngăn mặn này lại đứng trước nguy cơ sạt lở nặng thêm. Ghi nhận của phóng viên thời sự tại Quảng Nam.
Đây là tuyến đê ngăn mặn thuộc thôn 2, xã Bình Dương, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Tuyến đê này có đoạn đỉnh thân đê chỉ cách mặt nước sông Trường Giang chưa tới nửa mét.
Thời gian qua, do tác động của triều cường và do tình trạng lấn chiếm thân đê để nuôi tôm.
đã làm cho bờ đê ngăn mặn bị hư hỏng nặng thêm, gây ngập úng cho đồng ruộng.
Hiện tại, tuyến đê này bị xuống cấp và sạt lở, khiến 541 hectare đất sản xuất bị ảnh hưởng.

Tuyến đê ngăn mặn ven sông Trường Giang trải dài từ thành phố Hội An đến huyện Núi Thành.
Có tổng chiều dài gần 193 km, chủ yếu làm nhiệm vụ ngăn mặn giữ ngọt, bảo vệ đất sản xuất và nuôi trồng thủy sản.
Tuy nhiên hiện nay, tuyến đê ngăn mặn này đều hư hỏng, xuống cấp trầm trọng, thân đê bị biến dạng, mái đê bị sạt lở, đỉnh đê bị bào mòn.

Tuyến đê ngăn mặn ven sông Trường Giang bị sạt lở và xuống cấp nghiêm trọng.
Do vậy, các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam cần khẩn trương sửa chữa những đoạn đê sung yếu để người dân tiếp tục an tâm sản xuất.
Đồng thời, cần sớm lập lại quy hoạch đê điều trên địa bàn tỉnh nhằm có giải pháp căn cơ hơn nữa đối với hệ thống đê ngăn mặn này.
Trong khi đó, tại tỉnh Đồng Tháp, nhiều tuyến đê sung yếu bị vỡ, những nơi trũng thấp bị tràn bờ.
Riêng huyện Lai Vung, thời gian qua có tới hơn 34 km bị vỡ, nước tràn vào khá nhiều ở nhiều vườn cây ăn trái.
Để khống chế lũ, người dân đang tăng cường gia cố bờ đê.
Ghi nhận vào ngày 14 tháng 9, tại tiểu vùng 13, ấp Long Thuận, xã Long Hậu, huyện Lai Vung đã có nhiều đoạn đường nước tràn ra khỏi mặt đường.
Cá biệt có đoạn nước ngập sâu đến 60 cm, đe dọa vườn cây ăn trái và ảnh hưởng sinh hoạt của người dân.
Nước mấy gài dữ lắm luôn, bữa nay đỡ rồi đó, hôm qua là ngập luôn cái nền nhà luôn đó.
Sản xuất thì nó bơm ra cũng đỡ chứ không phải nó không bơm là chết luôn.
Ngày cả trăm ngàn tiền dầu đó thì người ta cũng lo lắm.
Be cao su dài dài hết trơn đó.
Rồi bây giờ có sáng múc thì đỡ, sợ nước tới nữa.
Theo ông Nguyễn Hoàng Đáo, Phó trưởng ấp Long Thuận, xã Long Hậu, thì khu vực này những ngày qua nước tràn qua lộ rất nhiều.
Nhưng do người dân.
Có chuẩn bị ngay từ đầu, túc trực bơm nước ngày đêm.
Nên khoảng 60 hectare vườn cây ăn trái tiểu vùng này vẫn được bảo đảm an toàn.
Tình hình khu vực này thì nước cũng lên cao đó, nhưng mà người dân cũng chủ động tấn rào cao su.
Thì cũng giữ được cái hiện trạng ban đầu là nước không có tràn vô trong vườn được.
Nhưng mà lo cái phương hướng tới, con nước tới nó có thể nó lên cao.
Nhưng mà mới hợp đồng được cô be vô đặng chắn giữ con nước tới giữ qua cái.
Để ứng phó với con nước tưới.
Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Lai Vung.
Chỉ đạo cho các địa phương thường xuyên rà soát các đê bao vùng yếu để gia cố kịp thời.
Tiếp tục tuyên truyền vận động người dân chung tay chung sức, tự bảo vệ và liên kết nhau.
Gia cố đê bao hoặc xuống đập giã chiến để ngăn lũ bảo vệ sản xuất.
Nhất là vườn cây ăn trái.
Hôm qua tại Nha Trang, Tổng cục Thủy lợi đã tổ chức hội nghị triển khai các văn bản hướng dẫn thi hành luật thủy lợi.
Hội nghị được nghe giới thiệu hệ thống pháp luật về thủy lợi, trong đó có luật thủy lợi.
Một số nội dung các văn bản quy định chi tiết một số điều của luật thủy lợi.
Hội nghị cũng nghe Viện Quy hoạch Thủy lợi báo cáo tình hình nguồn nước.
Giải pháp thủy lợi phục vụ sản xuất vụ hè thu, vụ mùa năm 2018.
Và kế hoạch vụ đông xuân 2018-2019 các khu vực Bắc Trung Bộ, Nam Trung Bộ và Tây Nguyên, Đông Nam Bộ.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 9 hàng năm đã được lấy làm ngày quốc tế bảo vệ tầng ozone.
Lễ kỷ niệm Ngày Quốc tế Bảo vệ tầng ozone năm nay 2018 cũng vừa được Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức tại Hà Nội.
Việt Nam là một trong những nước sớm gia nhập Công ước Viên về bảo vệ tầng ozone.
Và Nghị định thư Montreal về các chất làm suy giảm.
Tầng ozone kể từ tháng 1 năm 1994, đồng thời đã cam kết tuân thủ các quy định của Công ước Viên và Nghị định thư Montreal.
Trong 24 năm qua, Việt Nam đã chủ động và tích cực tham gia thực hiện Nghị định thư Montreal.
Bảo vệ tầng ozone và đạt được nhiều kết quả được cộng đồng quốc tế ghi nhận.
Bên cạnh những thành công đã đạt được, chúng ta vẫn phải đối mặt với những thách thức mới.
Gắn liền với xu hướng gia tăng sử dụng các chất thay thế có hiệu ứng khí nhà kính cao.
Như các chất được sử dụng để thay thế cho các chất làm.
Giảm tầng ozone. Nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ lên thăm Lào Cai.
Tỉnh Lào Cai đã tổ chức chương trình tọa đàm với chủ đề.
Xây dựng giá trị hình mẫu thanh niên Việt Nam thời kỳ mới.
Và tuyên dương 60 thanh niên điển hình tiên tiến làm theo lời Bác.
Tại buổi lễ, đại diện các thanh niên tiên tiến đã giao lưu và chia sẻ với các đại biểu.
Về chủ đề xây dựng giá trị hình mẫu thanh niên Việt Nam thời kỳ mới.
Tâm trong, trí sáng, hoài bão lớn.
Trong đó nhấn mạnh về khả năng thích ứng với sự phát triển.
Có trách nhiệm và ý thức vì cộng đồng, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Trong đợt thi đua đặc biệt chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ thăm Lào Cai.
Và 70 năm ngày Bác Hồ ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Các cấp bộ đoàn tỉnh Lào Cai đã đăng ký thực hiện được hơn 260 công trình thanh niên.
Tham gia xây dựng nông thôn mới trị giá trên 8 tỷ đồng.
Kết nạp mới hơn 3.800 đoàn viên.
Qua đó góp phần đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Trở thành đợt sinh hoạt sâu rộng trong các cấp bộ đoàn.
Dịp này, 15 tập thể có thành tích xuất sắc và 60 thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác năm 2015.
Đã được vinh danh khen thưởng.
Tiếp nối chương trình, triển khai kế hoạch sản xuất vụ đông 2018 các tỉnh phía Bắc.
Phú Yên, hàng trăm hecta sắn bị bệnh lạ, nông dân hoang mang.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Tổ chức hội nghị đánh giá kết quả sản xuất vụ đông hai nghìn.
Và triển khai kế hoạch sản xuất vụ đông 2018 các tỉnh phía Bắc.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, do điều kiện thời tiết khó khăn.
Diện tích cây vụ đông năm 2017 chỉ đạt 388 ha, giảm 12.
Ha so với vụ đông năm 2016 và thấp hơn 22 ha so với kế hoạch.
Năng suất và sản lượng ổn định do có sự hỗ trợ từ cây trồng ưa lạnh vào cuối vụ.
Trong thời gian tới, việc sản xuất vụ đông 2018 còn gặp nhiều khó khăn.
Vì tình hình thời tiết còn nhiều diễn biến phức tạp.
Vì vậy, các địa phương cần quyết liệt, đổi mới trong công tác chỉ đạo.
Tập trung kiểm tra, giả soát, điều chỉnh vùng gieo trồng cây vụ đông.
Và cơ cấu cây trồng bảo đảm hợp lý.
Các địa phương cần sớm tham mưu, đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban hành các cơ chế, chính sách mới phù hợp điều kiện cụ thể.
Để hỗ trợ nông dân đầu tư phát triển cây vụ đông.
Tại Đồng Nai, quá trình công nghiệp hóa, đô thị hóa nhanh chóng.
Đã khiến diện tích đất sản xuất nông nghiệp ngày càng thu hẹp.
Để thích ứng, nhiều nông dân trên địa bàn tỉnh đã ứng dụng những mô hình sản xuất.
Nông nghiệp đô thị mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Sau đây là phản ánh tại Đồng Nai.
Đang có việc làm với mức lương đáng mơ ước sau khi tốt nghiệp Học viện Hàng không.
Anh Tống Văn Tài ở xã Xuân Tân, thị xã Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Lại rẽ ngang sang trồng rau thủy canh.
Với diện tích 900 m hai đất của gia đình, anh Tài đầu tư dây chuyền sản xuất rau.
Trong nhà lưới khép kín hoàn toàn, áp dụng kỹ thuật thủy canh.
Và sử dụng các thiết bị công nghệ tiên tiến từ châu Âu.
Sau một năm hoạt động, hiện vườn rau cung cấp ra thị trường khoảng 4 tấn sản phẩm một tháng.
Sau khi trừ chi phí.
Anh Tài thu lãi khoảng 50 triệu đồng. Khi có nhà lưới, có màng kính thì sâu bệnh không vào được, sâu bướm không vào được thì lại không có sâu thì mình không.
Phải xịt thuốc trừ sâu thì đó là một trong những cái mối lo lắng của khách hàng khi mà rau mà họ thấy là xịt thuốc trừ sâu quá nhiều, mình giảm thiểu được một cái nguy cơ. Thứ hai nữa là về dinh dưỡng, phân bón thì mình đủ liều lượng để cho cây phát triển, thì nó không quá nhiều nên nó không có dư lượng phân bón trừ sâu. Phát triển nông nghiệp ở đô thị công nghệ cao đang được nhiều người ở Đồng Nai đầu tư.
Mở rộng ở thành phố, thị xã và thị trấn của các địa phương trong tỉnh.
Lợi thế của các mô hình ở đô thị sản xuất trên một diện tích nhỏ.
Tiết kiệm công nhân nhưng năng suất cao hơn nhiều lần.
Ngoài ra, sản phẩm từ các mô hình này bảo đảm an toàn thực phẩm.
Đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Thứ nhất là về tiết kiệm nhân công, tôi không phải chăm sóc tưới nhiều.
Chúng ta chỉ việc làm như này và đưa lên cho thôi.
Còn về cái kinh tế và đảm bảo năng suất thì cái này sẽ năng suất hơn so với bên ngoài.
Giả sử như bây giờ trời phụ thuộc vào thời tiết.
Mưa nắng thì không thể sản xuất ở bên ngoài được.
Như vậy sẽ làm cái thực phẩm của chúng ta bị hư.
Nhưng mà riêng trồng cho nhà màng này thì không phải lo thời tiết.
Có thể nói phát triển các mô hình sản xuất nông nghiệp đô thị ở Đồng Nai nói riêng.
Và nhiều tỉnh thành phố trong cả nước hiện nay là xu hướng trong quá trình công nghiệp hóa.

Đồng thời đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của thị trường về chất lượng sản phẩm nông nghiệp.
Vì vậy, để nhân rộng các mô hình hiệu quả của nông dân.
Rất cần sự quan tâm hơn nữa của ngành nông nghiệp và chính quyền các địa phương.
Trong việc có chính sách cụ thể để hỗ trợ nông dân ứng dụng những mô hình sản xuất nông nghiệp đô thị.
Thưa quý vị, ngay từ đầu tháng 9, Ban Quản lý An toàn Thực phẩm thành phố Đà Nẵng.
Đã xây dựng phương án thanh tra kiểm tra tại các đơn vị kinh doanh mặt hàng bánh trung thu.
Các loại bánh ngọt, kịp thời chấn chỉnh các hoạt động kinh doanh.
Bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm khi dịp Tết Trung thu đang đến gần.
Đoàn kiểm tra đã lấy 30 mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên tại các đơn vị kinh doanh bánh trung thu.
Và bánh các loại để kiểm tra vi sinh vật. Kết quả sẽ được công bố trong vòng một tuần.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tồn tại hơn nửa thế kỷ, đó là khu dân cư Phú Bình, quận 11. Cư xá Phú Bình thuộc phường 5, quận 11 hiện là khu sản xuất đèn lồng giấy thủ công lâu đời nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Nghề làm đèn lồng giấy truyền thống được các nghệ nhân gốc Bắc mang vào thành phố Hồ Chí Minh lập nghiệp cách đây nửa thế kỷ.
Các cơ sở làm lồng đèn ở đây hầu hết đều đã trải qua 2-3 thế hệ tiếp nối nghề theo truyền thống gia đình.

Thưa quý vị, cuộc thi vẽ tranh Đan Mạch trong mắt em vừa được phát động tại thành phố Hà Nội. Đây là sân chơi cho các em học sinh phát triển kỹ năng sáng tạo về thị giác cũng như mở rộng trí tưởng tượng. Đồng thời, cuộc thi cũng góp phần thắt chặt tình hữu nghị và sự hiểu biết về văn hóa giữa hai đất nước Đan Mạch và Việt Nam. Với chủ đề Giấc mơ xanh, cuộc thi là một sân chơi để các em học sinh mở rộng khả năng sáng tạo nghệ thuật, hội họa, trí tưởng tượng, tình yêu thiên nhiên, nâng cao nhận thức về các vấn đề về ô nhiễm môi trường, tài nguyên thiên nhiên, tiết kiệm năng lượng, sử dụng năng lượng sạch và năng lượng tái tạo, giảm thiểu khí thải gây hiệu ứng nhà kính, quản lý và xử lý chất thải hiệu quả, hướng tới một môi trường tương lai xanh sạch đẹp. Tất cả học sinh tiểu học ở Việt Nam có thể tham gia cuộc thi bằng cách gửi một bức tranh tự vẽ tới địa chỉ Hội hữu nghị Việt Nam Đan Mạch.
7, số 105 A Quán Thánh, Ba Đình, Hà Nội.
Hạn cuối nhận tranh dự thi là ngày 5 tháng 10 năm 2015.
Thưa quý vị, hàng trăm hecta sắn ở tỉnh Phú Yên đang bị nhiễm bệnh khảm lá và lây lan nhanh.
Nhiều diện tích phải nhổ bỏ, mất trắng hàng trăm triệu đồng tiền đầu tư.
Đây là loại bệnh mà theo nông dân thì họ chưa từng gặp từ trước đến nay.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại một huyện miền núi có diện tích sắn lớn nhất nhì tỉnh Phú Yên.
10 hectare sắn hơn 2 tháng tuổi của ông Cao Minh ở xã Ea Ly, huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Đầu tư hết 120 triệu đồng. Mặc dù thời tiết thuận lợi, mưa đều nhưng sắn không phát triển bình thường như mọi năm.
Kiểm tra thực tế tại rẫy sắn của ông Minh, cơ quan chuyên môn của tỉnh Phú Yên xác định.
Toàn bộ diện tích đã bị bệnh khảm lá phải nhổ bỏ tất cả, thiệt hại 120 triệu đồng.
Không chỉ sắn của ông Minh mà nhiều diện tích khác cũng bị bệnh tương tự.
Nông dân hoang mang lo lắng.
Vì bệnh chưa từng gặp và lan nhanh.
Có một người dân ở trong địa bàn xã đây thì đi mua giống ở Tây Ninh về và bán lại cho bà con nhân dân ở đây.
Chứ còn riêng ở địa bàn xã Ea Ly đây thì chưa có loại giống này nên là nguồn bệnh này khả năng là bắt nguồn từ đó.
Theo Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên.
Bệnh khảm lá trên cây sắn là do virus gây ra, đang lây lan mạnh ở các tỉnh Tây Ninh, Bình Phước, Đồng Nai.
Sắn non nhiễm bệnh lá bị biến dạng, vàng loang lổ.
Không cho thu hoạch, còn lớn sẽ giảm năng suất, chất lượng.
Do chưa có thuốc đặc trị nên ngoài việc quản lý tốt nguồn giống.
Biện pháp tối ưu hiện nay là tiêu hủy ngay những diện tích đã nhiễm bệnh, không để lây lan.
Trước tình hình này thì Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên cũng đã ra công văn.
Gửi cho các phòng nông nghiệp và các ủy ban và các phòng nông nghiệp để phối hợp và điều tra.
Và thực hiện theo cái quy trình.
trước tình hình này thì tri cục trồng chọt và bảo vệ thực vật tỉnh phú yên
cũng đã ra công văn gửi cho các phòng nông nghiệp đã phối hợp và thực hiện theo quy trình
Theo trạm bảo vệ thực vật huyện Sông Hinh, qua điều tra từ các tư thương bán giống.
Toàn huyện có khoảng 300 trên 8.000 hectare sắn có thể đã nhiễm bệnh.
Tập trung lớn ở xã Ea Ly và Ea Ba.
Điều lo ngại nhất hiện nay là niên vụ 2017-2018 do giá mía giảm, giá sắn cao.
Nông dân tỉnh Phú Yên đã phá mía, nhân diện tích sắn lên 24 hectare.
Vượt 5 hectare so với kế hoạch của ngành nông nghiệp.
Nếu như bệnh khảm lá sắn không được khống chế kịp thời, thiệt hại đối với nông dân là rất lớn.
Trong phần tin quốc tế, hai miền Triều Tiên tích cực chuẩn bị cuộc gặp thượng đỉnh.
Cuba và Mỹ thảo luận về vấn đề sức khỏe của các nhà ngoại giao Mỹ.
Hôm qua, hai miền Triều Tiên đã có cuộc đàm phán cấp chuyên viên tại làng đình chiến Panmunjom.
Nhằm thảo luận chi tiết của cuộc gặp thượng đỉnh sắp diễn ra giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Theo truyền thông sở tại, nội dung cuộc gặp sẽ về hành trình của Tổng thống Moon Jae-in.
Cùng lịch trình và những sự kiện được tổ chức trong chuyến thăm Bình Nhưỡng kéo dài 3 ngày.
Vấn đề an ninh và truyền thông cũng là những chủ đề sẽ được thảo luận.
Trong khi đó, cuộc đàm phán quân sự cấp chuyên viên giữa hai miền Triều Tiên.
Cũng nhất trí làm sâu sắc hơn nữa lòng tin.
Cũng như nhấn mạnh sự cần thiết của việc giảm căng thẳng ở khu vực phi quân sự.
Trong một diễn biến tích cực khác, trang mạng 38 độ Bắc chuyên theo dõi tình hình Triều Tiên cho hay.
Triều Tiên đang tiếp tục dỡ bỏ các giá đỡ của một nhà máy.
Vốn được xây dựng từ giữa tháng 10 năm ngoái.
Để sử dụng trong các vụ phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa.
Đây được xem là một dấu hiệu nữa cho thấy Bình Nhưỡng vẫn đang thực hiện cam kết phi hạt nhân hóa.
Quan chức Mỹ và Cuba vừa có cuộc họp tại Bộ Ngoại giao Mỹ ở thủ đô Washington.
Để thảo luận về nguyên nhân dẫn tới các vấn đề về sức khỏe của một số cán bộ nhân viên Đại sứ quán Mỹ tại Cuba.
Khiến quan hệ giữa hai nước căng thẳng.
Cuộc thảo luận có sự tham gia của các nhân viên y tế, chuyên gia trong lĩnh vực này của Mỹ.
Cuối buổi trao đổi, các chuyên gia Cuba khẳng định họ không ủng hộ thông tin mà Bộ Ngoại giao Mỹ đưa ra liên quan đến vụ việc.
Mọi kết quả điều tra mà họ tiến hành đều đi tới kết luận rằng không có bất kỳ cuộc tấn công nào vào các nhà ngoại giao Mỹ.
Đồng thời chỉ trích việc Mỹ sử dụng chiêu bài này để phá hoại quan hệ song phương.
Ít nhất 26 người Mỹ làm việc tại Đại sứ quán Mỹ ở Cuba được cho là đã gặp vấn đề về sức khỏe.
Với những triệu chứng suy giảm thính giác, ù tai, chóng mặt, đau đầu và mệt mỏi.
Ban đầu được mô tả là hậu quả của hoạt động tấn công bằng sóng âm.
Vì lý do này, tháng 9 năm 2017, Mỹ đã trục xuất 15 nhân viên đại sứ quán Cuba tại nước này.
Đồng thời quyết định rút về nước vĩnh viễn 60% số nhân viên ngoại giao Mỹ ở La Habana.
Nhà sáng lập tập đoàn Amazon Jeff Bezos vừa thông báo thành lập một quỹ nhân ái để giúp đỡ các gia đình chưa có nhà ở.
Và khởi động hệ thống trường mẫu giáo cho cộng đồng có thu nhập thấp.
Với cam kết ban đầu là 2 tỷ đô la Mỹ.
Tỷ phú Bezos đưa ra thông báo lập quỹ một năm sau khi đề nghị mọi người cho ý tưởng.
Về cách thức sử dụng tài sản cá nhân của mình hiện đã lên tới hơn 160 tỷ đô la Mỹ vào các mục đích nhân đạo.
Quỹ nhân ái có tên là Bezos Day One Fund do ông Bezos và vợ là bà Mackenzie sáng lập.
Tất cả đều nhằm mục đích phi lợi nhuận.
Đối với người vô gia cư, tiền sẽ được trao cho các tổ chức để cung cấp các nơi ở.
Và đồ ăn cho các gia đình trẻ chưa có nhà ở.
Quỹ trên cũng khởi động và vận hành một hệ thống trường học chất lượng cao, trường mẫu giáo.
Theo phong cách Montessori tại các cộng đồng có thu nhập thấp.
Tài sản của ông Bezos chủ yếu từ cổ phần của ông tại tập đoàn Amazon.
Công ty hoạt động trong nhiều lĩnh vực với giá trị vốn hóa vừa cán mốc 1.000 tỷ đô la trong tháng 9 này.
Và hiện là công ty có giá trị vốn hóa lớn thứ hai thế giới sau tập đoàn.
câu hỏi là
That's amazing. Answer is.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vừa công bố kế hoạch nhằm giải quyết tình trạng nghèo khổ tại nước này trị giá 8 tỷ euro.
Phát biểu tại Paris của Pháp, Tổng thống Emmanuel Macron cho biết 8 tỷ euro sẽ dành để tập trung giúp người dân có việc làm.
Hoặc kiếm được việc làm tốt hơn.
Cụ thể, kế hoạch này sẽ trợ giúp thanh niên Pháp học văn hóa hoặc được đào tạo nghề đến khi 18 tuổi.
Mở thêm các trung tâm chăm sóc trẻ nhỏ, tạo điều kiện cho các bà mẹ trở lại công việc.
Bổ sung cơ sở hỗ trợ khẩn cấp ưu tiên cho phụ nữ.
Và trẻ em và cung cấp suất ăn sáng cho học sinh tiểu học ở những vùng gặp nhiều khó khăn.
Cơ quan thống kê Pháp ước tính trong năm 2016, gần 9 triệu người Pháp.
Chiếm 14% dân số sống ở mức nghèo khổ, với thu nhập chỉ bằng 60% mức thu nhập trung bình.
Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB vừa tạm dừng một số chương trình mua trái phiếu kích cầu.
Bất chấp việc triển vọng kinh tế khu vực đang rơi vào tình trạng ảm đạm do tranh chấp thương mại.
Cũng như tình trạng hỗn loạn tại các thị trường đang nổi.
ECB cho biết sẽ giảm quy mô chương trình mua trái phiếu chính phủ và doanh nghiệp xuống còn 15 tỷ euro một tháng.
Hoạt động thu mua tài sản trong chương trình này sẽ được duy trì cho đến hết tháng 12 năm nay.
Và cũng là thời điểm chương trình kích thích kinh tế kết thúc.
Hiện ECB vẫn đang giữ lãi suất ở mức thấp kỷ lục.
Và đã đổ khoảng 2.400 tỷ euro vào các nền kinh tế thuộc khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone kể từ năm 2009.
Trong khi đó, Ngân hàng Trung ương Anh đã giữ nguyên lãi suất ở mức 0,75.
Đồng thời không đưa ra bất cứ sự điều chỉnh nào đối với chương trình nới lỏng định lượng.
Ngân hàng này cũng cam kết tiếp tục thắt chặt chính sách tiền tệ với nhịp độ từ từ.
Và với mức tăng hạn chế để có được sự điều chỉnh phù hợp khi Anh rời khỏi EU.